Dịch bệnh COVID-19 đang tiếp tục bùng phát, lây lan tại nhiều nước trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới công bố COVID-19 là đại dịch toàn cầu.
Hoa Kỳ tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Cũng vì thế mà công tác phòng chống dịch tại nước ta đã bước vào giai đoạn mới.
Ở giai đoạn này, các cấp các ngành đều phải ý thức được đầy đủ tầm quan trọng.
Tính cấp thiết của công tác phòng chống dịch để tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Và phải nỗ lực hơn nữa, càng khó khăn càng phải quyết tâm cố gắng.
Và với tinh thần chỉ đạo ấy, dù trong gần 10 ngày qua, số ca mắc mới COVID.
Covid 19 ở nước ta có tăng nhanh, tuy nhiên không phải vì thế mà chúng ta mất bình tĩnh.
Mà ngược lại, công tác phòng dịch càng phải được thể hiện một cách quyết tâm hơn.
Từ chính phủ tới các địa phương và bộ ngành.
Từ ngày 6 tháng 3 tới nay, chúng ta đã ghi nhận thêm 37 ca nhiễm COVID-19 mới.
Kể từ khi 16 bệnh nhân đầu tiên được chữa khỏi.
Công tác cách ly và hàng loạt các biện pháp khác cũng được đề ra.
Và thực hiện một cách khẩn trương. Do vậy, cho đến nay, tất cả các ca mắc mới.
Đều được ghi nhận sức khỏe bình thường, không có trường hợp nào diễn biến xấu.
Có được điều này là nhờ cả hệ thống chính trị đã vào cuộc tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Và đạt kết quả tốt, được cộng đồng quốc tế và nhân dân đánh giá cao.
Tăng thêm niềm tin trong nhân dân. Trước hết là công tác rà soát.
Nâng tầm kịch bản phòng chống dịch từ trung ương đến địa phương.
Dự liệu các tình huống và tập trung khẩn trương chuẩn bị tốt nhất lực lượng, cơ sở vật chất.
Sẵn sàng ứng phó trong trường hợp dịch bùng phát trên diện rộng.
Bảo đảm phản ứng nhanh, kịp thời, hành động đúng, tuyệt đối không lơ là.
Chủ quan, mất cảnh giác, không để dịch bệnh lây lan thiếu kiểm soát.
Cùng với đó là các bộ ngành địa phương đã tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm phương châm sẵn sàng hy sinh lợi ích kinh tế trong ngắn hạn.
Quyết tâm kiểm soát, phòng chống dịch, bảo vệ tốt nhất tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Thực hiện thành công mục tiêu kép phòng chống dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Để khống chế tối đa sự lây lan của dịch covid mười chín.
Cần phải nói đến việc chính phủ đã ngay lập tức hạn chế người nhập cảnh từ các nước có dịch.
Hạn chế tối đa các chuyến bay từ các vùng có dịch đến Việt Nam.
Để giảm tối đa nguồn lây nhiễm từ bên ngoài.
Đồng thời các thủ tục xuất nhập cảnh được thực hiện chặt chẽ.
Đặc biệt là kiểm tra chi tiết, nghiêm túc tờ khai y tế.
Yêu cầu hành khách khai báo y tế điện tử trước khi đến Việt Nam.
Dù biết việc hạn chế các chuyến bay giữa Việt Nam và quốc tế.
Có ảnh hưởng rất lớn đến các mặt từ kinh tế xã hội đến văn hóa.
Tuy nhiên, đây được xem là ưu tiên hàng đầu trong việc chống dịch COVID-19 bùng phát và lây lan.
Chỉ trong một thời gian ngắn, chúng ta đã thực hiện nghiêm việc cách ly tập trung.
Đối với các trường hợp đến từ đi qua vùng có dịch nhập cảnh Việt Nam.
Đồng thời sàng lọc áp dụng các biện pháp cách ly.
Giám sát y tế phù hợp đối với từng loại trường hợp, bảo đảm an toàn chặt chẽ.
Đối với công tác cách ly chống lây ở trong nước, từ ngày mai 16 tháng 3.
Chính phủ đã có chỉ đạo thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng.
Có tập trung đông người như tại siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe.
Trên các phương tiện giao thông công cộng.
Bên cạnh đó, các bộ Công thương, Y tế được chỉ đạo phải bảo đảm sản xuất.
Cung ứng khẩu trang có chất lượng, đáp ứng nhu cầu sử dụng của nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo ngành hàng không phát miễn phí khẩu trang cho hành khách.
Kể cả hành khách người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Yêu cầu hành khách đeo khẩu trang trong suốt chuyến bay và khi vào nhà ga.
Đối với người dân, Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chủ động kịp thời cung cấp thông tin.
Cho báo chí về phòng chống dịch, hướng dẫn đầy đủ về các trường hợp cách ly.
Giám sát y tế, bảo đảm thực hiện thống nhất tại các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Các đơn vị khác như Bộ Thông tin và Truyền thông đã tập trung chỉ đạo.
Các cơ quan báo chí trung ương, địa phương tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Về phòng chống dịch, bảo đảm đúng mức, kịp thời, minh bạch và khoa học.
Để người dân tin tưởng, không hoang mang, kiểm soát chặt chẽ thông tin trên mạng xã hội.
Ubnd các tỉnh thành phố cũng đã tăng cường các hình thức thông tin.
Hướng dẫn phòng chống dịch đến từng cộng đồng dân cư, từng người dân để hiểu.
Và thực hiện đúng các giải pháp ứng phó dịch bệnh của từng cá nhân và cộng đồng.
Thưa quý vị, trong bối cảnh như hiện nay, Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo việc học trực tuyến, giảm nhẹ chương trình, rút ngắn thời gian học.
Nhưng vẫn phải bảo đảm chất lượng học tập cho các em.
Đây là việc làm cần thiết và cấp bách, nhất là trong bối cảnh hầu hết các địa phương.
Đã cho học sinh nghỉ học từ sau Tết Nguyên đán.
Đối với học sinh, sinh viên người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao cũng đã có khuyến cáo.
Không về Việt Nam trong thời gian có dịch.
Trong trường hợp thật sự cần thiết phải nhập cảnh Việt Nam.
Phải tiến hành cách ly theo quy định.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa nay 15 tháng 3, Chính phủ đã yêu cầu tạm thời chưa cho nhập cảnh.
Đối với khách du lịch thăm thân, du học, việc riêng là người nước ngoài đến từ.
Hoặc đã đi qua các nước thuộc khu vực Schengen, Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Trong vòng 14 ngày trước ngày dự kiến đến Việt Nam, tạm dừng cấp thị thực tại cửa khẩu.
Việc tạm dừng này có hiệu lực 30 ngày kể từ 12 h ngày 15 tháng 3.
Và không áp dụng với người nhập cảnh.
Với mục đích ngoại giao công vụ, các trường hợp người nước ngoài là chuyên gia quản lý doanh nghiệp.
Lao động tay nghề cao khi nhập cảnh phải qua kiểm tra y tế và áp dụng các biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp tại doanh nghiệp, cơ sở lưu trú theo đúng quy định.
Những chỉ đạo nói trên đã thể hiện sự kịp thời, đồng bộ của Việt Nam.
Trong bối cảnh công tác phòng chống dịch tại nước ta đã bước vào giai đoạn mới.